Trong chương trình ngày hôm nay, chúng ta hãy cùng tìm hiểu về công tác đào tạo nghề tại huyện miền núi Yên Bái.
Hiện đang mang lại hiệu quả trong việc ổn định đời sống của người dân.
Song để giữ vững được sự ổn định này thì vẫn cần sự vào cuộc quyết liệt của các cấp ủy chính quyền.
Cũng như là ý thức vươn lên của người dân.
Trong những năm qua.
Công tác đào tạo dạy nghề tại các tỉnh địa phương, nhất là các tỉnh miền núi.
Luôn được Đảng và Nhà nước quan tâm.
Đề án dạy nghề cho lao động nông thôn đã được triển khai rộng khắp trong cả nước.
Mang lại sự ổn định đời sống cho người dân.
Yên Bái là một tỉnh miền núi.
Thực hiện đề án 1956 của Thủ tướng Chính phủ về đào tạo nghề cho lao động nông thôn.
Đến năm 2020 đang tạo ra nhiều đổi mới cho bộ mặt nông thôn vùng cao.
Qua 7 năm thực hiện đề án đào tạo nghề cho lao động nông thôn.
Tỉnh Yên Bái đã đào tạo nghề cho 68.900 người.
Bình quân mỗi năm đào tạo nghề cho lao động nông thôn là 9.800 người.
Trong đó, lao động nông thôn đào tạo theo đề án 1956 là trên 37.900 người.
Như vậy bình quân là 5.400 người trong năm.
Tỷ lệ lao động nông thôn sau đào tạo tìm được việc làm đạt 88.
Trong đó có trên 1.800 lượt người lao động nông thôn sau đào tạo.
Đã được các doanh nghiệp tuyển dụng.
Trên 1.900 người sau đào.
Được các doanh nghiệp bao tiêu sản phẩm.
Và khoảng trên 29 người sau đào tạo đã tự tạo được việc làm.
Và có khoảng 360 lượt người sau đào tạo.
Đã tự tạo ra các tổ hợp tác hay hợp tác xã, doanh nghiệp nhỏ.
Tại huyện Văn Yên, thực hiện quyết định 1956 của Thủ tướng Chính phủ.
Ngày 27 tháng 11 năm hai nghìn.
Về đề án đào tạo nghề cho lao động nông thôn đến năm hai nghìn hai mươi.
Sau 7 năm cho thấy.
Việc đào tạo nghề cho lao động nông thôn.
Trên địa bàn miền núi đã rất thiết thực và hiệu quả.
Biểu hiện ở việc giúp cho người dân được tiếp cận với các dịch vụ.
Trong hoạt động nông lâm nghiệp được thuận tiện.
Chất lượng các sản phẩm được nâng lên.
Đặc biệt, việc ứng dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Thông qua các lớp đào tạo nghề ngay tại thôn bản.
Để người dân vận dụng vào thực tiễn trong lao động sản xuất.
Gia đình anh Đặng Văn Huệ là một trong những hộ.
Được tham gia lớp dạy trồng nấm của trung tâm dạy nghề huyện Văn Yên.
từ năm hai nghìn mười năm
Ban đầu, gia đình chỉ làm ruộng, thả cá.
Chưa có mục tiêu chủ đạo về phát triển kinh tế.
Qua tìm hiểu thông tin, anh Huệ đã học được cách trồng nấm.
Nhưng tất cả chỉ là tham khảo.
Không có giáo viên kỹ thuật hướng dẫn cụ thể.
Nên lúc áp dụng trồng nấm vào thực tế trong năm đầu tiên.
Đã không mang lại nguồn lợi.
Nhận thấy cần phải được sự hướng dẫn tận tình của cán bộ kỹ thuật.
Mới mang lại hiệu quả.
Anh Huệ đã tham gia lớp dạy nghề trồng nấm của huyện.
Sau một thời gian tham gia học hỏi.
Đến nay, nghề trồng nấm của gia đình anh đã cho hiệu quả kinh tế ổn định.
Mỗi năm thu nhập từ trồng nấm của gia đình anh.
Lên đến 70, 80 triệu đồng.

Trồng nấm xong chúng tôi được học thêm mấy lớp nữa, chẳng hạn như lớp kỹ năng giao tiếp của thế kỷ 21.
những năm gần đây đầu ra về nấm trên thị trường lên cao

Đang hướng đến tiêu thụ thực phẩm sạch và an toàn, sản phẩm nấm của gia đình làm ra được các thương lái mua ngay tại nhà.
Thời điểm cao, có lúc gia đình anh làm không đủ nấm để cung cấp cho người mua.
Đã có sẵn kỹ thuật trong tay cùng với sự tự tin đã được tham gia lớp học.
Gia đình anh Huệ dự định sẽ mở rộng diện tích trồng nấm.
Để tăng thu nhập lên đến hàng trăm triệu đồng trong năm.
Một trong những trọng tâm của đào tạo nghề tại tỉnh Yên Bái.
Chính là đào tạo có trọng tâm, phù hợp với tình hình thực tế tại địa phương.
Và đời sống người dân, tránh đào tạo ồ ạt.
Giàn trải không hiệu quả.
Vì vậy, ngoài công tác đào tạo nghề trong nông nghiệp.
Thì những năm qua, huyện Văn Yên đã mở lớp đào tạo nghề xây dựng.
Nhằm củng cố thêm kỹ thuật xây dựng nhà cửa cho các thợ xây.
Bởi các thợ xây tại địa phương hầu hết chưa qua bất kỳ một trường lớp đào tạo nào.
Ai biết nhiều chỉ cho người biết ít.
Anh Đinh Mạnh Hùng làm thợ xây đã nhiều năm.
Chưa trải qua trường lớp đào tạo nào cụ thể.
Ngày trước anh đi theo tổ thợ xây để làm.
Dần dần qua thời gian học hỏi.
Anh cũng phát triển thêm nghề của mình.
Nhưng chưa tự tin về kỹ thuật.
Nhận thấy cần phải học hỏi thêm.
Anh đã tham gia lớp dạy nghề xây dựng của huyện.
Đến nay, các công trình làm cho bà con trong huyện.
Anh Hùng cùng đội của mình làm quanh năm và đang rất ổn định. Cái lớp sơ cấp nghề mà chúng tôi đang theo học.
Sau 7 năm triển khai đề án đào tạo nghề cho lao động nông thôn.
Huyện Văn Yên đã tổ chức mở được khoảng 200 lớp nghề.
Với gần 6 lao động nông thôn.
Tương ứng 58% lao động qua đào tạo.
Trong đó tỷ lệ lao động nông thôn qua đào tạo nghề.
Theo đề án 1956 là trên 42%. Là một huyện miền núi, cái tỷ lệ hộ nghèo còn cao. Nếu như đầu nhiệm kỳ thì chúng tôi có trên 11.000 hộ nghèo. Đấy. Đến giữa nhiệm kỳ thì chúng tôi.
Như vậy có thể khẳng định rằng cái ý thức của người dân trong việc tham gia tự giác học nghề.
Đã được nâng lên thông qua cái hiệu quả của việc tuyên truyền phổ biến.
Và sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị từ cấp huyện đến cơ sở.
Và đặc biệt là nhiều mô hình kinh tế đã được mở ra.
Theo cái đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp và người dân thấy được hưởng lợi.
Từ chính sách của 1956 thì người dân đi học không mất một chút gì về mặt kinh phí.
Mà được hưởng lợi từ chính sách, cho nên là làm tốt công tác tuyên truyền.
Thì cái nhận thức này thay đổi và kết quả cho thấy là mỗi một năm.
Tỷ lệ hộ nghèo của chúng tôi giảm trên 4%, đặc biệt trong năm 2017.
Là giảm 6,15%, vượt 150% mục tiêu nghị quyết.
Sau khi thực hiện đề án đào tạo nghề cho lao động nông thôn.
Tỉnh Yên Bái đã có đến trên 80.
Số người dân sau khi tham gia học nghề.
Tiếp tục làm việc cũ hoặc có công việc mới có thu nhập cao hơn.
Thậm chí nhiều người dân lao động nông thôn sau khi học nghề.
Đã thành lập các tổ hợp tác và nhóm hợp tác xã để làm giàu chính đáng.
Tuy nhiên, mặc dù đạt được hiệu quả cao trong công tác đào tạo nghề cho lao động nông thôn.
Nhưng đối với tỉnh Yên Bái, công tác này hiện vẫn còn những khó khăn.
Nhất là đào tạo nghề cho đồng bào dân tộc thiểu.

Độ dân trí không đồng đều, tâm lý ngại tiếp xúc, ngại đi xa nhà.
Hơn nữa tập quán canh tác vốn chỉ quen với cây lúa.
Chưa tiếp xúc với khoa học kỹ thuật nhiều nên ngại học hỏi.
Một bộ phận người dân đã không đăng ký học các lớp dạy nghề được mở tại địa phương.
Dẫn đến việc tổ chức dạy nghề và tư vấn nghề, mở các lớp tại thôn bản gặp khó khăn.
Đây là huyện miền núi, do vậy mà không có nhiều cái doanh nghiệp hợp tác xã.
Những hợp tác xã có nhưng chủ yếu là nhỏ, quy mô vừa và nhỏ.
Cho nên việc thu hút lao động sau khi học nghề vào các doanh nghiệp hợp tác xã còn hạn chế.
Thứ ba, cái khó khăn nữa là cái mức thu nhập của người lao động nói chung trong các doanh nghiệp hợp tác xã.
Trên địa bàn tỉnh Yên Bái cũng như ngoài tỉnh nhìn chung là còn thấp.
Do vậy mà chưa thu hút được nhiều lao động nông thôn sau khi học các lớp nghề.
Để được vào làm việc tại các doanh nghiệp.
Cái khó khăn nữa đó là cái sự liên kết tham gia đào tạo nghề giữa các doanh nghiệp với các cơ sở dạy nghề.
Còn có những cái hạn chế.
Cũng đã có những doanh nghiệp liên kết tham gia đào tạo nghề cùng với địa phương.
Nhưng mà kết quả chưa được nhiều.
Yên Bái là một cái tỉnh miền núi, cái thu ngân sách chỉ đáp ứng được khoảng 20% cái chi thường xuyên thôi.
Chính vì vậy cho nên là cái nguồn lực để đầu tư cho dạy nghề nó còn.
Một cái mức độ nhất là nhất định.
Chủ yếu cái nguồn lực thì chúng tôi tập trung vào là để xin hỗ trợ từ ngân sách cấp trên.
Ngân sách trung ương, các bộ ngành trung ương.
Đấy là về cái cơ sở vật chất thì còn đang thiếu.
Một cái khó khăn nữa tức là tỉnh Yên Bái thì vừa rồi chúng tôi cũng có thực hiện cái việc sáp nhập.
Trung tâm giáo dục thường xuyên và trung tâm giáo dục nghề nghiệp lại với nhau.
Khi sáp nhập lại như vậy thì ở một số các trung tâm, một số cơ sở dạy nghề.
Thì nó có cái hiện tượng tức là thừa giáo viên văn hóa nhưng mà lại thiếu giáo viên dạy nghề.
Nhận thấy đây là một rào cản cần được khắc phục nhằm không lãng phí nguồn đào tạo nhân lực.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Yên Bái cùng với cấp ủy chính quyền đã đề ra nhiều phương pháp khắc phục.
Khắc phục về cái tình trạng là cái e dè rồi là ngại giao tiếp của người đồng bào.
Thì chúng tôi sẽ chỉ đạo các cái cơ sở giáo dục nghề nghiệp sẽ tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Sẽ đặt hàng dạy nghề tại thôn bản để khắc phục cái tình trạng là người dân vùng cao người ta ngại giao tiếp.
Chỉ đạo các cơ sở giáo dục nghề nghiệp trên địa bàn tỉnh có cái sự tham khảo thị trường.
Rồi có những cái sự gắn kết với các cái doanh nghiệp, các cái cơ sở sản xuất kinh doanh.
Để xác định cái nhu cầu sử dụng lao động để về xây dựng một cái kế hoạch đào tạo nghề cho nó phù hợp.
Đảm bảo người lao động sau khi đào tạo nghề thì có thể tìm được việc làm.
Từ thực tế đào tạo nghề tại tỉnh Yên Bái cho thấy, công tác đào tạo nghề nói chung hiện nay vẫn đang còn nhiều bất cập.
Nhất là đối với các tỉnh miền núi còn nhiều khó khăn.
Thời gian tới, để công tác này được thực hiện theo đúng lộ trình và đạt hiệu quả.
Thì cần có những phương hướng đào tạo nghề thiết thực với tình hình của địa phương.
Cũng như điều kiện người dân thì mới mang lại hiệu quả cao, tránh lãng phí nguồn nhân lực.
Đào tạo một cách ồ ạt, không có mục tiêu và mục đích cụ thể.
Các vấn đề về chế độ cho người lao động, điều kiện tham gia học nghề, vay vốn ưu đãi.
Theo đề án 1956, đào tạo nghề cho lao động nông thôn đến năm 2030.
Là những nội dung mà chúng tôi sẽ thông tin tới các bạn ngay sau đây.
Đề án đào tạo nghề cho lao động nông thôn đến năm 2020 quy định.
Lao động nông thôn thuộc diện được hưởng chính sách ưu đãi bao gồm.
Người có công với cách mạng, hộ nghèo, người dân tộc thiểu số, người tàn tật.
Được hỗ trợ chi phí học nghề ngắn hạn.
Trình độ sơ cấp nghề và dạy nghề dưới 3 tháng với mức tối đa là 3 triệu đồng một người một khóa.
Hỗ trợ tiền ăn với mức 15.000 đồng một ngày thực học trên một người.
Hỗ trợ tiền đi lại theo giá vé giao thông công cộng với mức tối đa không quá 200.000 đồng một người một khóa học.
Đối với người học nghề xa nơi cư trú từ 15 km trở lên.
Lao động nông thôn thuộc diện hộ có thu nhập tối đa bằng 150% thu nhập của hộ nghèo.
Được hỗ trợ chi phí nghề ngắn hạn, trình độ sơ cấp nghề và dạy nghề dưới 3 tháng.
Với mức tối đa 2,5 triệu đồng một người một khóa học.
Mức hỗ trợ cụ thể theo từng nghề và thời gian học nghề thực tế.
Lao động nông thôn ngoài những diện đặc biệt được hỗ trợ chi phí học nghề ngắn hạn.
Trình độ sơ cấp nghề và dạy nghề dưới 3 tháng với mức tối đa 2 triệu đồng một người một khóa học.
Mức hỗ trợ cụ thể theo từng nghề và thời gian học nghề thực tế.
Lao động nông thôn học nghề được vay vốn học theo quy định hiện hành về tín dụng đối với học sinh sinh viên.
Lao động nông thôn làm việc ổn định ở nông thôn sau khi học nghề được ngân sách hỗ trợ 100% lãi suất đối với khoản vay để học nghề.
Lao động nông thôn sau khi học nghề được vay vốn từ Quỹ Quốc gia về việc làm thuộc chương trình Mục tiêu Quốc gia về việc làm để tự tạo việc làm.
Mỗi lao động nông thôn chỉ được hỗ trợ học nghề một lần theo chính sách của đề án này.
Những người đã được hỗ trợ học nghề theo chính sách khác của nhà nước thì tiếp tục không được hỗ trợ học nghề theo chính sách của đề án này.
Riêng những người đã được hỗ trợ học nghề nhưng bị mất việc làm.
Do nguyên nhân khách quan thì Ủy ban nhân dân tỉnh xem xét quyết định tiếp tục hỗ trợ học nghề để chuyển đổi việc làm theo chính sách của đề án này, nhưng tối đa không quá 3 lần.
Đến đây thì thời lượng của chương trình Lao động và Xã hội của.
Chúng tôi cũng đã hết. Xin chào và.

Những thông tin phản hồi về chương trình, quý vị và.